Sáng nay 8 tháng 3 tại xã Phú Nhuận, huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang, điểm giữa của đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác của Thủ tướng đã tới kiểm tra tiến độ thi công dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Một dự án được thực hiện theo hình thức bot.
Phát biểu tại đây, Thủ tướng nhấn mạnh mọi kiến nghị đề xuất đối với dự án đã được chính phủ giải quyết.
Đồng thời yêu cầu chỉ có tinh thần quyết tâm làm thì mới hoàn thành tuyến này tới Cần Thơ, đồng bộ với tuyến Sài Gòn Trung Lương.
Tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận có chiều dài 51,1 km, có tổng vốn đầu tư gần 12.700 tỷ đồng.
Theo báo cáo của công ty cổ phần BOT Trung Lương Mỹ Thuận, đến nay, công tác giải phóng mặt bằng hoàn thành cơ bản đã bàn giao 51 trên 51 km, công tác thi công đạt 35%.
Trong quý 1 năm 2020 này sẽ phấn đấu giải ngân 790 tỷ đồng.
Nhà thầu phấn đấu đến tháng 12 năm 2020 sẽ thông xe.
Nghe báo cáo ngay tại công trường thi công, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao chủ đầu tư là tỉnh Tiền Giang, nhà thầu, các đơn vị liên quan đã tập trung hoàn thành giải phóng mặt bằng, bàn giao đất thực hiện dự án.
Các đơn vị thi công tập trung tích cực chỉ đạo cụ thể để hoàn thành được trên 35% khối lượng công việc.
Đây là cơ sở quan trọng để thực hiện cam kết năm 2020 thông tuyến với xe dưới 16 chỗ, khánh thành vào năm 2021 toàn tuyến Trung Lương Mỹ Thuận.
Hoàn nghênh các ngân hàng thương mại cung cấp vốn cho chủ đầu tư, Thủ tướng cho biết phần vốn ngân sách nhà nước 2.200 tỷ đồng đã xử lý xong.
Những kiến nghị của chủ đầu tư và các đơn vị liên quan đã đều được Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ giải quyết kịp thời.
các đơn vị thi công tập trung tích cực chỉ đạo cụ thể để hoàn thành được trên ba mươi năm khối lượng công việc